Khi đời sống càng ổn định thì nhu cầu làm đẹp của chị em phụ nữ càng lớn.
Thậm chí, việc phẫu thuật thẩm mỹ đã trở thành một trào lưu.
Kéo theo đó, ngành nghề chăm sóc sắc đẹp cũng ngày càng nở rộ.
Trên nhiều tuyến phố, trên internet, mạng xã hội xuất hiện vô số biển quảng cáo.
Thông tin về các cơ sở dịch vụ làm đẹp.
Kèm theo đó là đào tạo dạy nghề.
Tuy nhiên, có những cơ sở chỉ có chức năng chăm sóc da.
Cũng lấn sân sang lĩnh vực phẫu thuật thẩm mỹ.
Và cao hơn nữa là đào tạo nghề phẫu thuật thẩm mỹ.
Nghe thì tưởng như đùa, nhưng đây là một hiện tượng có thật.
Và hiện tượng này vẫn đang ngang nhiên tồn tại.
Mà không bị bất cứ sự kiểm soát nào từ các cơ quan chức năng.
Chính vì thế, đã tạo điều kiện cho những ca phẫu thuật chui được diễn ra.
Và gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Những ngày đầu tháng 3, cộng đồng mạng đã xôn xao về trường hợp.
Chị Bảo Lâm ở Hải Dương phẫu thuật thẩm mỹ nhấn mí mắt.
Với giá 1 triệu đồng, dưới hình thức làm mẫu cho một cơ sở spa ở Hà Nội.
dạy học viên, thực hành học nghề.
Hậu quả, ca phẫu thuật bị hỏng.
Chị Lâm bị nhiễm trùng, thủng mí mắt, co cơ, khô giác mạc.
Đứng trước một thực trạng khó tin là.

Dạy nghề phẫu thuật thẩm mỹ.
Nghề mà chỉ có các bác sĩ được đào tạo chuyên khoa mới được làm.
Và chỉ có các trường y khoa mới được phép đào tạo.
Nhóm phóng viên của Alo 389 đã tìm về Hải Dương gặp chị Bảo Lâm.
Để tìm hiểu thực tế.
Tôi có trao đổi với chị Thanh là cắt mí, bóc mỡ.
Tại cơ sở spa Thanh Nguyễn của chị ấy.
Ở địa chỉ 465 Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội.
Thì hai bên trao đổi, chị Thanh có đồng ý.
Với tôi là do tay chị Thanh trực tiếp cắt mí cho tôi.
Để học viên quan sát.
Trong quá trình làm.
Nhưng mà chị Thanh lại hoàn toàn trực tiếp.
Chỉ đạo Thủy là khâu ở đâu, cắt ở đâu.
Và Thủy hoàn toàn làm theo lời Thanh nói.
Sau 6 ngày thì tôi thấy mắt tôi bị mủ.
Tôi thông báo với Thanh là mắt tôi có mủ.
Thì chị Thanh nói với tôi là không sao đâu.
Tôi có đi Viện Mắt Trung ương khám.
Và viện 108 khám.
Thì bác sĩ đều kết luận là mắt tôi bị nhiễm trùng nặng.
Bị loét vết mổ và bị hở mi.
Gây khô giác mạc.
Từ câu chuyện của chị Bảo Lâm.
Chúng tôi tìm hiểu sâu hơn.
Về hiện tượng đào tạo nghề phẫu thuật thẩm mỹ này.
Là có thật, hay trường hợp của chị Bảo Lâm.
Chỉ là hãn hữu.
Và nếu có thì có được phép đào tạo.
Dạy nghề phẫu thuật thẩm mỹ hay không.
Đây là một cái hiện tượng rất là nguy hiểm.
Một cái trào lưu mà nó dẫn tới.
Những hậu quả khôn lường.
Và điều này là về luật định.
Không được phép để mà làm được.
Cái phẫu thuật thẩm mỹ người ta phải đào tạo.
Từ 3 đến 5 năm.
Qua các chương trình đặc biệt.
Và các bác sĩ chuyên khoa.
Lúc ấy mới được thực hành trên bệnh nhân.
Bản thân chúng tôi là những cái bác sĩ.
Về chuyên ngành đó.
Nhưng mà chúng tôi cũng không có được cấp phép.
Đào tạo cũng như là.
Làm hướng dẫn.
Hoặc là cầm tay chỉ việc.
Cho những cái.
Những người khác như thế.
Mà ở đây thì các bạn ấy lại.
Tự đào tạo rất là nguy hiểm.
Tìm kiếm trên mạng xã hội.
Dễ dàng tìm được những trang.

Với những dịch vụ phẫu thuật thẩm mỹ.
Như nhấn mí mắt, tạo hình môi.
Làm má lúm đồng tiền, tiêm chất làm đầy filler.
Và đặc biệt là nhận dạy.
Đào tạo nghề phẫu thuật thẩm mỹ.
Cùng những lời đăng tuyển mẫu.
Để làm dạy nghề và thực hành.
Vào vai người muốn học nghề.
Chúng tôi tìm đến địa chỉ spa.
Được cho là hot ghi trên trang Facebook.
Một ngôi nhà.
Không hề có biển hiệu là spa hay thẩm mỹ viện.
Một căn phòng nhỏ.
Được quay lại với mấy chiếc bàn spa.
Và ít đồ nghề.
Phòng ốc bừa bộn, bẩn thỉu.
Chủ cơ sở đang thực hiện một ca phẫu thuật.
Tạo hình môi cho một khách hàng.
Vừa làm, chủ cơ sở vừa tiếp chúng tôi.
Bạn nào như em luôn.
Ai mà chưa làm cấm này bao giờ nhìn thì bảo ôi khó.
Thế không biết có làm được không?
Nhưng khi chỉ cần cầm được banh, cầm được kim rồi.
Bắt đầu mình làm thì bao giờ mình cảm giác rất là nhanh. Em dạy thực hành, em dạy lý thuyết và thực hành.
Trên mẫu thật luôn.

Dĩ nhiên là không thể sai lệch đi đâu được rồi.
Em dậy không bao giờ có kiểu chạch.
Hoặc là em tìm mẫu cho các chị cũng không bao giờ thì các chị. Đúng rồi.
Mẫu của em mà bị mắt chố mắt quày đi về đâu. Đúng rồi. Đấy. Em dạy.
Chỉ có nghĩa là mẫu đầu tiên.
Em làm một mắt.
Mắt kia em bắt phải tự làm.
Mẫu bắt đầu mẫu thứ hai là em sẽ đứng bên cạnh giám sát.
Là tự làm.
Mình học xong thì mình có được cái chứng nhận gì đấy không?
Về rượu khách. Chị ơi, cái này này chứng nhận thì hoàn toàn. Ừ.
Sắp xếp cho chị để chị nhận giải.
Bằng chứng chỉ của Bộ Công Thương.
Em sẽ
đó là bộ công thương
giới thiệu chị.
Nhận bằng của Hàn Quốc luôn.
Chị có muốn sang Hàn Quốc để mà nhận bằng luôn không?
thế ngày xưa là mình học nghề ở đâu em

Anh.
Nghề cái này của em thì hầu hết anh em là toàn là bác sĩ mà. Ừ. Nói thật với chị, anh em dạy em học cái gì của em, đối với em chỉ dạy đúng một ngày thôi.
ai học thì cũng có thể làm được đúng không
Không.
em bảo là vừa rồi nếu mà bọn chị làm sẽ có chứng chỉ của bộ công thương
làm như nào để có cách đấy
làm nào để có được

ờ nhưng mà

cả hai trẻ em
sau này bọn chị muốn

thế cái này có phải mất chi phí không em
Nhưng mà.
em đến khi mà ông gửi

Hay như nào? Thì em sẽ sắp xếp cho bọn.
Chị đến nhận cả hai chị em. À à à. Ừ, hiểu không? Còn sau này mà chị muốn mở rộng cho thị trường quốc tế em cũng lo được cho các chị luôn. Yên tâm. Thế cái này có phải mất chi phí không em?
Những điều chúng tôi chứng kiến.
Và nghe thấy là sự thật.
Người đang thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ cho khách hàng kia.
Không phải là một bác sĩ có bằng cấp chuyên môn.
Hay thậm chí là một nhân viên y tế.
Thế mà dám cầm dao phẫu thuật cho khách hàng.
Dám nhận dạy nghề.
Chỉ trong có một ngày.
Và thậm chí muốn có các loại giấy tờ chứng nhận.
Để tạo niềm tin cho khách hàng.
Cũng có thể lo liệu được một cách dễ dàng.
Một câu hỏi lớn đặt ra lúc này.
Đối với chúng tôi.
Là các cơ quan chức năng ở đâu?
Tại sao không vào cuộc?
Sự quảng cáo tràn lan ở trên tất cả các mạng và cái trách nhiệm của bên thanh tra cũng như là bên quản lý, cả bên Bộ Thông tin hoặc bên y tế, Sở Y tế.

Chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn, nhân lực thì còn hạn chế, các cơ sở thì còn.

Tâm tới cái việc mà.
ngày hai mươi hai tháng hai
Tin mà Sở Y tế đã đưa đầy đủ trên các phương.
Thông tin đại chúng. Ngoài ra nữa thì cái ý thức của người hành nghề tham gia hành nghề đã cố tình lách luật.
Cố tình vi phạm các quy định của pháp luật.
Để mà mang lợi ích, trục lợi, lợi ích cá nhân. Cơ sở spa địa chỉ 465 Thụy Khuê, Hà Nội, nơi thực hiện các.
Phẫu thuật cắt mí mắt cho chị Bảo Lâm và đào tạo học.
Viên học phẫu thuật thẩm mỹ. Sau khi sự việc của chị.

Hỏi chị tư vấn rồi em qua học luôn rồi ạ. Và hơn nữa là chị nói là bên chị có dạy xong rồi cấp.
Có thể nhờ cấp được bằng dạy nghề các thứ nên tôi yên tâm nên là qua học thôi ạ. Chứ tôi cũng không tìm hiểu sâu là bên chị có giấy phép kinh doanh.
Hay là có chứng chỉ hành nghề gì không.
Lúc đấy thì thấy là chị cũng không được thành thạo lắm.
Nhưng mà vào học rồi.
Chứ lúc đấy thì không thể rút lại được nữa.
Nên là vẫn cứ phải theo.
Khi đã khởi nghiệp bằng nghề làm đẹp.
Thì chúng ta nên chọn những cái phương pháp an toàn.
Cho chính mình và cho khách hàng.
Không nên quá liều lĩnh.
Làm những cái việc mà chúng ta không được phép.
Chẳng hạn như là không phải bác sĩ.
Thì chúng ta không được làm tiểu phẫu.
Cắt mắt hoặc tiêm bất kỳ một.
cái gì đó
Chất gì vào người của khách hàng.
Những thủ thuật tiểu phẫu.
Như cắt, nhấn mí, tạo hình môi.
Mà những người không có bằng cấp y tế.
Còn dám liều lĩnh cầm dao.
Cắt da thịt người khác.
Thì việc tiêm filler, chất làm đầy.
Một hình thức làm đẹp nhanh.
Được nhiều người lựa chọn.
Thì cũng không có gì là việc khó.
Chính vì vậy.
Trên thực tế, có không ít những người.
Chỉ là một thợ cắt tóc, gội đầu.
Một người bán quần áo online.
Này cũng là một chuyên gia tiêm filler làm đẹp.
Với những lời quảng cáo rầm rộ.
Trên mạng xã hội, trang Facebook cá nhân.
Bản thân chúng tôi là những bác sĩ.
Trong đúng chuyên ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Và được cấp phép của Bộ Y tế.
Cũng như là chứng chỉ hành nghề của Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội.
Cho chúng tôi phạm vi hoạt động.
Về ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Mà chúng tôi vẫn còn phải đi tập huấn.
Cũng như là những cái quá trình.
Đào tạo ngắn hạn.
Chẳng hạn như đơn giản nhất.
Đây là một cái chứng chỉ hành nghề của chúng tôi.
Về cái kỹ thuật tiêm chất làm đầy filler.
Người ta bơm cái chất làm đầy.
Cho bệnh nhân.
Mà là những cái.
Người thợ làm đầu.
Những cái cô làm ở spa.
Đến khi mà tiêm.
Thì cái số lượng nó quá nhiều.
Hoặc quá nông.
Hoặc tiêm vào những cái tổ chức.
Như thần kinh, mạch máu.
Thì gây những cái tai biến.
Nó làm biến dạng.
Thí dụ bơm vào mũi làm biến dạng mũi.
Còn một số trường hợp thì do bơm sát da.
Nó gây hoại tử da.
Là một nhu cầu thiết yếu.
Của chị em phụ nữ trong mọi thời đại.
Nhưng mỗi người hãy tự trang bị cho mình.
Kiến thức cần thiết.
Để không vướng vào những hậu quả đáng buồn.
Khi đi làm đẹp thì cũng có tìm hiểu.
Thông tin về các cơ sở đó.
Thế tuy nhiên mà khi là đi làm đẹp.
Thì không thể là lúc nào cũng.
Bảo các bên thẩm mỹ đó.
Đưa các giấy phép hoạt động hay là giấy phép hành nghề.
Của bác sĩ để chúng tôi kiểm tra được.
Không giống như là những cái khách hàng.
Mà đi vào siêu thị hoặc mua sản phẩm.
Các sản phẩm khác người ta nói là phải.
Là khách hàng thông minh.
Tôi không nghĩ là trong cái phẫu thuật thẩm mỹ.
Khách hàng là.
Tự cho mình.
Cái quyền thông minh, cái điều đấy không đúng.
Nó phải có nhiều yếu tố tác động.
Một là vấn đề luật pháp.
Luật pháp phải rất nghiêm minh.
Xử lý những trường hợp mà.
Thực hiện những cái công việc.
Bất hợp pháp.
Thứ hai là hệ thống quản lý.
Hệ thống quản lý tốt không cho phép những cái trường hợp.
Mà người ta quảng cáo.
Thậm chí là có những trường hợp spa nó quảng cáo hàng năm liền.
Và không có ai sử.

Đấy chính là tạo điều kiện.
Để cho những người mà gọi là khách hàng thông minh.
Trở thành không thông minh.
Không được đào tạo chính quy.
Nghiệp vụ y khoa.
Vậy mà họ dám bất chấp sức khỏe, tính mạng của người khác.
Để kiếm tiền bằng sự liều lĩnh của bản thân.
Sự việc hiện tượng này.
Đang như một tảng băng chìm.
Trôi tự do, không có sự kiểm soát.
Do đó, nó đã.
Đang và sẽ còn gây ra những hậu quả.
Khôn lường cho những người có nhu cầu làm đẹp.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình này.
khẩn thiết mong muốn các cơ quan
Quan chức năng sớm vào cuộc.
Để dẹp bỏ hiện tượng này.
Lập lại trật tự xã hội với những hình thức xử lý mạnh tay.
Để tương lai không còn những sự việc đau lòng.
Như vụ việc tại thẩm mỹ viện Cát Tường.
chúng tôi những người thực hiện chương trình này
đang như một tảng băng chìm